Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin chúng ta sẽ cùng đến với diễn biến của cơn bão số 3.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 31 tháng 8, vị trí tâm bão nằm trên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 450 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15 đến cấp 16, giật trên cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió bão mạnh cấp 10 đến cấp 13.
Vùng gần tâm bão cấp 14 đến cấp 16, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, trong những ngày đầu tháng 9, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu.
Của rìa xa hoàn lưu cơn bão số 3 nên trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa.
Có chăng chỉ là mưa rào vào lúc chiều tối trong thời gian ngắn.
Còn trong ngày thì có nắng nhiều với mức nhiệt ngày đêm tăng nhẹ.
Và giao động từ 24 đến 35 độ, có nơi còn trên 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày thì có nắng nhiều với nền nhiệt trưa chiều tăng lên ngưỡng.
Từ 32 đến 35 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Cần lưu ý là nền nhiệt cao kết hợp độ ẩm thấp nên đề phòng nguy cơ xảy ra hỏa hoạn nguy hiểm.
Thời tiết tại các tỉnh duyên hải miền Trung.
Đang có sự phân hóa giữa phần phía Bắc và phía Nam.
Tại khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong khoảng 3 ngày tới.
Mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi về chiều với lượng không nhiều.
Ban ngày thì hầu hết các nơi trên khu vực trời đều có nắng, nhưng cường độ nắng thì không gay gắt.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ và nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ.
với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Riêng vùng núi phía Tây khu vực có nơi từ 36 đến 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa rào và rông rải rác.
Mưa tập trung về chiều và tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Trong ngày thì trời có nắng gián đoạn và nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
giao động từ 25 đến 34 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn mang kiểu thời tiết điển hình của mùa mưa phương Nam.
Với sự xuất hiện của những cơn mưa rào và rông về chiều và tối.
Cục bộ có mưa to, cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan trong cơn rông.
Như là lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Trong ngày thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày khu vực có nắng nhưng không quá gai gắt.
nên mức nhiệt vẫn ra động trong ngưỡng là từ hai mươi ba đến ba mươi ba độ